Thưa quý vị và các bạn, bản tin dịch COVID-19 của Bộ Y tế vào tối ngày 12 tháng 8 cho biết.
Là trong ngày có 3.991 bệnh nhân được công bố khỏi bệnh, nâng tổng số ca điều trị khỏi lên 89.145 người.
Tổng số liều vaccine covid mười chín đã được tiêm là 12 triệu.
Tính từ 6 giờ đến 18 giờ ngày hôm nay, trên hệ thống quốc gia quản lý ca bệnh COVID-19.
Ghi nhận 5.025 ca mắc mới, nâng tổng số mắc trong ngày lên 9.667 ca.
Trong đó bao gồm 14 ca nhập cảnh và 9.653 ca ghi nhận trong nước.
Trong đó tại thành phố Hồ Chí Minh là 3.841 ca và Bình Dương là 3.028 ca.
Còn tại Hà Nội, tính từ 18 h ngày 11 tháng 8 cho tới 18 h ngày hôm nay 12 tháng 8.
Ghi nhận 70 ca mắc covid mười chín.
Trong đó có 21 ca phát hiện tại cộng.
Đồng và 49 ca phát hiện trong khu cách ly.
Sở Y tế Đà Nẵng vừa có thông báo khẩn tìm người đến chợ đầu mối Hòa Cường, quận Hải Châu.
Sau khi phát hiện nơi này có 6 ca nhiễm covid mười chín.
Sở Y tế Đà Nẵng đề nghị tất cả những người mua bán, giao dịch, vận chuyển, lao động.
Từng đến chợ từ ngày 5 tháng 8 cho tới nay, khẩn trương liên hệ.
Hoặc đến ngay cơ quan y tế địa phương khai báo y tế.
Để được lấy mẫu xét nghiệm.
Những ai có triệu chứng nghi ngờ như ho, sốt, khó thở, viêm họng, rát họng.
Mất vị giác, khứu giác, mệt người thì không được tiếp xúc với bất kỳ ai.
Kể cả người nhà, đồng thời liên hệ ngay tới cơ quan y tế địa phương.
Số điện thoại đường dây nóng.
Quận Hải Châu 0398101143.

quận liên triều ba trăm chín mươi tám một trăm bốn mươi chín một trăm bốn mươi ba

0398 423 143.
quận ngũ hành sơn ba trăm chín mươi tám sáu trăm ba mươi một trăm bốn mươi ba

nhằm kịp thời khoanh vùng dập dịch và hỗ trợ
Nhằm kịp thời khoanh vùng dập dịch và hỗ trợ.
Các hộ gia đình bị ảnh hưởng bởi dịch covid mười chín.
Vào sáng ngày hôm nay, 12 tháng 8.
Công an tỉnh An Giang đã tổ chức lễ công bố quyết định.
Thành lập lực lượng truy vết dịch COVID-19 trên địa bàn tỉnh.
Và tặng 3.000 phần quà cho nhân dân trong tỉnh.
Bị ảnh hưởng bởi dịch Covid-19.
Theo chỉ đạo của Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh An Giang.
Công an tỉnh đã quyết định thành lập lực lượng truy vết 4 cấp.
Từ tỉnh đến khóm ấp với tổng quân số là 14.738 đồng chí.
Trong đó lực lượng công an làm nòng cốt.
Phối hợp với các lực lượng y tế, quân sự, dân quân.
Các ban ngành đoàn thể.
Nhiệm vụ lực lượng này là truy vết các trường hợp.
Tiếp xúc gần với người nhiễm, nghi nhiễm covid mười chín.
Tăng cường truy vết, khoanh vùng dập dịch.
Dịp này, Công an tỉnh ra quân tặng 3.000 phần quà.
Mỗi phần quà gồm 10 kg gạo, rau củ quả.
Và các nhu yếu phẩm thiết yếu.
Trao tặng các hộ nghèo, người không có thu nhập.
Đang ở trong khu vực bị phong tỏa.
Các gia đình đang thực hiện cách ly tại nhà.
Và các gia đình có người thân làm công nhân bị mất việc làm.
Hiện đang bị kẹt tại các tỉnh thành chưa về quê được.
Tổng trị giá quà tặng là khoảng 1,5 tỷ đồng. Kính thưa quý vị.
Ngày 12 tháng 8, Sở Y tế Tp Hcm cho biết là thành phố vừa xuất hiện.
Ổ dịch mới phát sinh thuộc địa bàn quận 5.
Với hơn 100 ca dương tính được xác định.
Cụ thể, ổ dịch ở hẻm 93 Bạch Vân, phường 5, quận 5.
Ghi nhận 70 ca dương tính.
Bệnh nhân đầu tiên được phát hiện ngày 8 tháng 7.
Có liên quan chợ đầu mối Bình Điền.
Ngày 10 và 11 tháng 7, sau khi phong tỏa hẻm.
Và lấy mẫu tầm soát trên 117 mẫu.
Cơ quan y tế phát hiện thêm 7 ca dương tính.
Ngày 2 tháng 8, người dân trong con hẻm này.
Được lấy mẫu tầm soát lần 3 với 135 mẫu.
Phát hiện thêm 41 ca.
Ngày gần nhất ngày 8 tháng 8 ghi nhận thêm 9 ca dương tính.
Trong khu phong tỏa.
Đối với ổ dịch hẻm 57 Trần Nhân Tôn, phường 9 quận 5.
Ghi nhận 36 ca dương tính.
Ca bệnh đầu tiên được phát hiện vào ngày 28 tháng 7.
Qua xét nghiệm tầm soát.
Cơ quan chức năng đã phong tỏa toàn bộ con hẻm này.
Và lấy mẫu xét nghiệm cho người dân ngay sau đó.
Xét nghiệm lần đầu vào ngày 29 tháng 7.
Có 165 mẫu, lần hai vào ngày 7 tháng 8.
Với 300 mẫu.
Đến ngày 8 tháng 8 thêm 34 ca dương tính.
Như vậy, tính đến ngày 12 tháng 8.
Thành phố Hồ Chí Minh có 29 ổ dịch.
Tất cả đều được kiểm soát.
Chủ tịch Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh.
Nguyễn Thành Phong vừa yêu cầu giám đốc.
Sở Y tế tập trung thực hiện một số giải pháp.
Cấp bách trong công tác phòng chống dịch.
Covid 19 trên địa bàn.
Và hiện thành phố đang cân nhắc việc vận động.
Những bệnh nhân đã hoàn thành điều trị.
Tình nguyện tham gia chống dịch.
Ủy ban Nhân dân thành phố Hồ Chí Minh.
Giao Sở Y tế thành phố tham mưu ban.
chỉ đạo phòng chống dịch covid mười chín
việc vận động các bệnh nhân covid mười chín
Đã hoàn thành quá trình điều trị.
Tham gia tình nguyện phục vụ.
Cho công tác phòng chống dịch của thành phố.
Trong đó xác định công việc cụ thể.
Và chế độ hỗ trợ.
Bên cạnh đó tiếp tục tham mưu.
Việc quản lý cập nhật kịp thời.
thường xuyên khả năng tiếp nhận bệnh nhân
Của từng cơ sở tiếp nhận điều trị.
Để thực hiện tốt quy trình phân loại.
Điều chuyển và điều trị hiệu quả.
Đặc biệt là các bệnh nhân nặng.
Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố Hồ Chí Minh.
Nguyễn Thành Phong yêu cầu Sở Y tế khẩn trương.
Thực hiện báo cáo trước ngày 13 tháng 8.
Hiện thành phố Hồ Chí Minh đang điều trị

Trong đó có 1.558 bệnh nhân nặng.
Đang thở máy và 16 bệnh nhân can thiệp ECMO.
Từ hôm nay ngày 12 tháng 8.
Bệnh viện Chợ Rẫy đưa vào hoạt động.
Số điện thoại di động chuyên tư vấn.
Khám bệnh online qua điện thoại.
cho bệnh nhân không phải là bệnh nhân mắc covid mười chín
Bệnh viện Chợ Rẫy cho biết vừa triển khai 30.
Số điện thoại nhằm tư vấn khám.
Bệnh online cho bệnh nhân, không phải bệnh nhân.
Mắc Covid 19. Theo đó, với 30 số điện thoại.
Di động này đại diện cho 30 chuyên khoa.
Từ ung thư nội tiết tim mạch.
Chấn thương chỉnh hình, thần kinh hô hấp.
Tiêu hóa tiết niệu, thận nhân tạo.
Chăm sóc giảm nhẹ sẽ thường trực.
trên 24 để tư vấn khám bệnh qua điện thoại.
Hoặc video call cho bệnh nhân.
Khi bệnh nhân có thắc mắc về các bệnh lý nói trên.
Các tổng đài viên của bệnh viện Chợ Rẫy.
Sẽ bắt đầu hoạt động từ 9 giờ sáng nay 12 tháng 8.
Với giải pháp mang tính thực tiễn nói trên.
Của bệnh viện Chợ Rẫy, không chỉ những bệnh nhân.
Covid 19 được điều trị mà các bệnh nhân.
Mắc bệnh lý khác vẫn được chăm sóc.
Sức khỏe an toàn trong mùa dịch để tránh mất.
Thời gian cho việc tư vấn, người bệnh có nhu cầu.
Tư vấn khám bệnh online không phải bệnh.
Covid 19, hãy liên hệ qua số điện thoại.
Đường dây nóng của chuyên khoa cần khám.
Mặc dù nhiều doanh nghiệp đã triển khai.
Phương án ba tại chỗ để vừa duy trì.
Sản xuất vừa chống dịch.
Song bên cạnh khó khăn về tài chính.
Thì vẫn tiềm ẩn rủi ro bùng phát dịch.
Và trước tình trạng trên thì các hiệp hội.
Và doanh nghiệp tiếp tục kiến nghị chính phủ.
Xem xét là thay đổi cách thực hiện ba tại chỗ.
Linh hoạt hơn theo hướng.
Phù hợp với thực tế và điều kiện cụ thể.
Ngay từ đầu mùa dịch.
rất nhiều doanh nghiệp ngành lương thực thực phẩm
Đã triển khai phương án ba tại chỗ.
Để không đứt gãy chuỗi sản xuất hàng hóa thiết yếu.
Gấp rút lo ăn ở cho người lao động.
Dẫn đến hàng loạt các chi phí phát sinh.
Với cái việc mà triển khai sát sao những cái hướng dẫn.
Của Bộ Y tế cũng như là của chính quyền.
Và cái cơ quan y tế của địa phương.
Về 5K, về giãn cách.
Về cách gọi là trong cái hoạt động.
Sinh hoạt hàng ngày tại công nhân.
Từ nơi ăn chốn ở đến cái chỗ ăn uống.
Đến cái việc tương tác công việc.
Cho nên chúng tôi vẫn đang kiểm soát được.
Hoạt động của tất cả các công nhân trong nhà máy.
Người lao động trong nhà máy.
Chúng tôi rất là mong Đảng và Nhà nước.
Cũng như là chính quyền giúp cho những doanh nghiệp.
Không chỉ là Đại Dũng mà tất cả doanh nghiệp khác.
Trên địa bàn sớm duy trì được hoạt động.
Sản xuất của mình, đảm bảo được sản xuất kinh doanh.
Để giảm thiểu nguy cơ bùng phát ca bệnh.
Trong nhà máy, doanh nghiệp buộc phải đầu tư.
Cho các hoạt động phòng chống dịch.
Duy trì nghiêm việc test covid mười chín 3 ngày một lần.
Cho toàn bộ công nhân. Đầu tư bài bản.
Tất cả trang thiết bị để đáp ứng.
Nhu cầu sinh hoạt giãn cách.
Chưa kể hàng loạt chi phí khác để công nhân yên tâm.
Ở lại nhà máy.
Nếu mà xét test nhanh thì là.
Có 250 ngàn, 260 ngàn một lần.
Thì 360 một lần.
Bạn cứ nhân lên.
Mà một tuần phải làm hai lần.
Bàn giao này.
Số lượng là bao nhiêu thì các bạn thấy.
Còn tiền ăn.
Trước chúng ta chỉ lo cho một bữa.
Người lao động bây giờ phải là 3 bữa.
Và bữa phụ.
Để họ có tối mà họ có đói.
Thì họ có cái để mà ăn.
Những cái chi phí đó cũng phát sinh tăng thêm.
Khi mà ở ba tại chỗ.
Thì chúng tôi có một cái.
Là phải làm sao cho.
Người lao động ổn định tinh thần.
Chúng tôi phải tăng thêm một số phúc lợi.
Cho người lao động cảm thấy là yên tâm.
Nếu làm việc ở đây.
Thì cái phần.
Thu nhập nó ổn định.
Và tốt hơn là trước đó.
Những cái đó cũng là những cái.
Mà chúng tôi không lường trước được.
Hiện nay tại thành phố Hồ Chí Minh.
Có khoảng 30% doanh nghiệp.
Có thể thực hiện ba tại chỗ.
Trong số đó, một số doanh nghiệp.
Chỉ có thể cầm cự trong ngắn hạn.
Số còn lại dù ba tại chỗ.
Nhưng cũng không thể hoạt động hết công suất.
Vì nhiều lý do.
Đơn cử như khó khăn trong khâu vận chuyển.
Do giãn cách.
Dẫn đến tình trạng ủng tắc.
Hoặc cần tiến độ.
Khó khăn của chúng tôi.
Đó là không phải tất cả công nhân.
Chịu ở trong nhà máy.
Vì vậy ảnh hưởng đến tiến độ.
Và hiệu quả sản xuất.
Chúng tôi đã phải dành rất nhiều tiền.
Để sắp xếp cho công nhân ở trong nhà máy.
Vì không thể đóng cửa nhà máy.
Còn khách hàng còn đơn hàng.
Nhưng nếu kéo dài thì sẽ rất khó khăn.
Hiện tại, thành phố Hồ Chí Minh.
Đã triển khai tiêm vaccine cho người lao động.
Tại các doanh nghiệp để nâng cao hiệu quả.
Phòng dịch, đồng thời xem xét các gói hỗ trợ.
Miễn giảm thuế để đồng hành.
Cùng doanh nghiệp vượt qua giai đoạn khó khăn.
Tuy nhiên, các hiệp hội và doanh nghiệp.
Kiến nghị chính phủ, thành phố Hồ Chí Minh.
Cần xem xét thay đổi cách thực hiện ba tại chỗ.
Linh hoạt hơn theo hướng phù hợp với thực tế.
Và điều kiện cụ thể của từng doanh nghiệp.
Nếu doanh nghiệp nào đang thực hiện tốt ba tại chỗ.
Có thể tiếp tục duy trì.
Nếu doanh nghiệp nào đang gặp khó khăn.
Có thể linh động áp dụng phương án tổ chức sản xuất an toàn.
Bảo đảm phòng chống dịch mà không nhất thiết.
Phải ba tại chỗ.
Không thể về nhìn mặt mẹ lần cuối.
Vị đang thực hiện nhiệm vụ phòng chống dịch.
Thiếu tá Nguyễn Văn Điền, cán bộ.
Của tiểu đoàn cảnh sát cơ động số 3.
Trung đoàn Cảnh sát cơ động Đông Nam.
Thành phố Hồ Chí Minh gạt đi nỗi đau buồn.
Nợ người mẹ đã khuất một nén nhang tiễn biệt.
Để ở lại nơi tuyến đầu cùng đồng đội.
Tiếp tục cuộc chiến chống Covid-19.
Vì đặc thù công việc.
Là phải ăn ở tập trung tại đơn vị.
Nên hơn 3 tháng nay.
Thiếu tá Nguyễn Văn Điền, cán bộ.
Của tiểu đoàn cảnh sát cơ động số 3.
Trung đoàn Cảnh sát cơ động Đông Nam.
Thành phố Hồ Chí Minh không được về nhà.
Mới đây, mẹ đồng chí Điền.
Bị tai biến trở nặng.
và chuyển lên tp hcm để điều trị.
Trong thời gian này, anh được gặp mẹ.
Một lần trong bệnh viện.
Nhưng cuộc gặp chỉ diễn ra chớp nhoáng.
Do tình hình dịch bệnh căng thẳng.
Chưa kịp thăm lại.
Thì anh nhận tin mẹ mất. Thì lúc đó cảm giác là cảm thấy là vô cùng là hụt hẫng. Cảm thấy mình lúc mà mẹ cuối đời của mẹ, mà lúc mẹ trút hơi thở cuối cùng mà mình không có mặt ở bên cạnh nữa, mẹ mình cảm thấy là mình cũng chưa làm tròn cái bổn.
Một người con thì cảm thấy là Thấy vẻ mặt của đồng chí hơi buồn, tổ công tác có lại hỏi thăm thì đồng chí nói là người nhà của đồng chí mất.
Anh em cũng có động viên chia sẻ.
Cùng với gia đình của đồng chí Điền.
Và mong đồng chí Điền.
Cố gắng vượt qua nỗi đau này.
Trong quá trình thực hiện nhiệm vụ.
Tổ công tác kiên quyết.
Bám trụ, không ngại.
Ngày đêm nắng mưa sương gió.
Khi hay tin mẹ mất thì thật sự trong lòng.
Cũng muốn được về thắp cho mẹ nén hương.
Nhưng mà sau đó thì được.
Sự động viên quan tâm.
Và chia sẻ của chỉ huy.
Thì cũng phải là dồn nén lại.
Cái nỗi đau qua một bên.
Để tiếp tục thực hiện nhiệm vụ.
Vì mình đã tiếp xúc rất là nhiều người.
Khi mà mình được.
Chỉ huy tạo điều kiện mà cho mình về rồi.
Nhiều khi là mình cũng mà mang.
Cái dịch bệnh.
Ở trong người mình về có thể lây lan cho.
Là con cháu hay người thân của mình.
Đó là một điều.
Mình cũng đắn đo suy nghĩ.
Cuối cùng là quyết định là.
Khi nào mà.
Đẩy lùi được dịch bệnh.
Sau đó thì mới về là.
Thắp cho mẹ một nén hương.
Để kịp thời động viên.
Chia sẻ mất mát về tinh thần.
Đối với đồng chí Điền.
Đảng ủy, Ban chỉ huy Công an quận 12.
Cũng đã cho lập bàn thờ vọng.
Để các đồng nghiệp có thể đến chia buồn với anh.
Kìm nén nỗi niềm riêng vào lòng.
Đồng chí Điền.
Tiếp tục cùng đồng đội tham gia.
Vào cuộc chiến chống lại đại dịch Covid-19.
Còn chưa rõ hồi kết.
Nhưng các anh luôn đặt quyết tâm.
Khi nhận được nhiệm vụ.
Mệnh lệnh của chỉ huy.
Thì anh em là cán bộ chiến sĩ.
Đặc biệt là đây là lực lượng.
Cảnh sát cơ động đã xác định đây là nhiệm vụ.
Cùng nhau là đoàn kết.
Cố gắng là hoàn thành tốt nhiệm vụ.
Để mà cho.
Đẩy lùi dịch bệnh để đất nước chúng ta là được.
Bình yên, nhân dân được trở lại.
Cuộc sống bình thường như hàng ngày.
Lực lượng công an nơi tuyến đầu chống dịch.
Đã và đang cùng các lực lượng khác.
Hy sinh những niềm vui, nỗi buồn riêng.
Để góp công sức vào công tác phòng chống dịch của thành phố.
Họ chỉ mong rằng.
Người dân thành phố nói riêng và người dân cả nước nói chung.
Hãy giữ an toàn cho mình và người thân.
Mỗi người nên cố gắng một chút.
Vì mọi người để cuộc sống.
Sớm trở lại bình thường.
Và những người con nơi tuyến đầu chống dịch.
Được trở về với gia đình.
Không còn những nỗi đau thầm lặng.